Tiếp tục chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, ngày 9 tháng 11, Tổng thống Ireland Michael Higgins cùng phu nhân đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Trị.
Đây là địa phương được ưu tiên tiếp nhận các dự án do chính phủ Ireland hỗ trợ, tập trung vào lĩnh vực khắc phục hậu quả bom mìn, dự án 135 phòng chống giảm nhẹ thiên tai.
Tổng thống Ireland Michael D. Higgins dẫn đầu đoàn công tác đã đến thăm trung tâm bom mìn dự án Renew tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Thông qua tranh ảnh tư liệu và hiện vật được trưng bày tại đây, Tổng thống Ireland, phu nhân cùng đoàn công tác đã chứng kiến những hậu quả khủng khiếp của chiến tranh để lại tại Quảng Trị.
Đoàn cũng đã nghe báo cáo về tình hình hoạt động của dự án Renew trên địa bàn tỉnh.
Được thành lập từ năm 2001 với sự tài trợ của nhiều quốc gia, trong đó có Ireland, dự án Renew đã thực hiện có hiệu quả các hoạt động khảo sát và rà phá bom mìn, hỗ trợ nạn nhân, giáo dục phòng tránh bom mìn.
Phát biểu sau buổi tham quan, Tổng thống Michael D. Higgins khẳng định đất nước và nhân dân Ireland.
Sẽ tiếp tục hợp tác với Việt Nam trong các hoạt động về khắc phục hậu quả chiến tranh cũng như hỗ trợ phát triển.
Từ năm 2007, Ireland đã có hợp tác với tỉnh Quảng Trị thông qua các khoản hỗ trợ phát triển.
Toàn quốc hiện nay có 7 tỉnh thành được nhận viện trợ phát triển của Ireland. Quảng Trị là tỉnh thứ 8 được ưu tiên tiếp nhận nguồn viện trợ này.
Tổng kinh phí tài trợ của Ireland dành cho tỉnh Quảng Trị thời gian qua là trên 2,3 triệu euro, tương đương gần 60 tỷ đồng.